Thoái hóa khớp gối thường gây đau đớn, khó khăn khi đứng lên, đi lại và có thể dẫn đến tàn phế.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Phẫu thuật thay khớp gối đang được coi là giải pháp điều trị tiên tiến, tối ưu.
Dành cho bệnh nhân thoái hóa khớp gối nặng.
Thông tin cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chương trình ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Căn bệnh thoái hóa khớp gối là căn bệnh rất thường gặp và nó gây ra cái sự đau đớn và lo lắng cho rất nhiều bệnh nhân.
Thì chúng ta biết là khi chúng ta già đi thì cái gối của mình, cơ thể của mình nó cũng sẽ già đi.
Mặc dù là có rất là nhiều cái phương pháp điều trị cái căn bệnh là thoái hóa khớp gối.
Tuy nhiên là khi cái gối của mình nó hư nặng quá và nó làm cho mình đau.
Đớn, ngay cả khi chúng ta đi đứng, chúng ta ngồi nó cũng đau, chúng ta vận động nó cũng đau.
Thì cũng có biện pháp đó là phải phẫu thuật và thay khớp gối.
Thay khớp gối tức là khi cái gối của mình nó bị hư cái lớp sụn đi.
Thì chúng ta sẽ cắt cái phần sụn này đi.
Chúng ta thay bằng cái khớp nhân tạo ở phần đùi và ở phần chày.
Và sau đó nó sẽ lót một cái miếng nhựa sinh học ở giữa.
Chúng ta sẽ đi trên cái khớp nhân tạo đó.
Tuy nhiên có cái vấn đề đó là dân gian chúng ta hay.
Bệnh nhân chúng ta hay truyền tay với nhau đó là thay khớp gối là cái phẫu thuật rất là lớn.
Và sau khi thay thì đôi lúc là chúng ta sẽ thấy là nó đau đớn.
Thậm chí là không đi lại, không vận động được.
Thì hôm nay để mà xóa bỏ cái nỗi lo lắng, cái nỗi băn khoăn đó của các bạn.
Thì tôi xin chia sẻ một cái trường hợp như thế này.
Đến thăm khám tại Trung tâm Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thành phố Hồ Chí Minh, bà Nguyễn Thị Tư, 75 tuổi.
Đồng ý thực hiện phẫu thuật thay khớp gối nhân tạo chân bên trái.
Thách thức đặt ra khi bệnh nhân cao tuổi, nhiều bệnh lý nền về tim mạch, huyết áp.
Ca mổ được tiến hành nhanh chóng, kết hợp với các phương pháp giảm đau thần kinh đùi.
Gây tê ngoài màng cứng, giúp bà Tư giảm đau, phục hồi nhanh.
Một ngày sau mổ, bà Tư đã có thể tập vật lý trị liệu với kỹ thuật viên.
Tự đi lại với khung chữ U.
Về nhà thì có tập thêm vật lý trị liệu, điều dưỡng ở đây.
Thì trong quá trình thời gian mà nằm mổ, sau mổ.
Thì các cô hỗ trợ tập tốt, chăm sóc kỹ, vết thương nó nhanh lành.
Chúng ta đã biết thì bà có rất là nhiều bệnh lý nội khoa, những bệnh lý nền kèm theo.
Do đó thì khi đến tại bệnh viện đa khoa thì chúng tôi sẽ có những cái bác sĩ chuyên khoa về tim mạch.
Bác sĩ về gây mê hồi sức, những bác sĩ về nội khoa rất là giỏi.
Sẽ tầm soát hết những cái căn bệnh nội khoa của bà.
Mục đích là làm sao để đảm bảo an toàn của cái cuộc phẫu thuật.
Về phần của bác sĩ xương khớp của chúng tôi.
Thì chúng tôi sẽ cho bà chụp những cái X quang, rồi chụp những cái phim đo trục chi.
Để mục đích để làm gì?
Chúng tôi sẽ template trước mổ dựa trên cái phần mềm Trauma Card.
Chúng ta thắc mắc là một cái từ rất là chuyên khoa, đó là template tức là gì? Thì.
Nói nôm na đó là cách là khi mà chúng ta bận một cái áo.
Nếu mà cái áo nó mà nó quá rộng hoặc là nó quá chật.
Thì chúng ta sẽ cảm thấy là không thoải mái và rất là khó chịu.
Thì cái gối của mình cũng vậy, chúng ta có những người rất là mập.
Có những người rất là gầy, hoặc là có những người cao, có những người lùn.
Thì cái gối của mình á, nó sẽ có nhiều cái size khác nhau. Thì chúng tôi.
Vào cái phim X quang của bệnh nhân đó, chúng tôi đưa lên cái phần mềm.
Và sẽ tính toán ra được là cái khớp gối của bà cụ này.
Sẽ cần phải xài cái size ở vùng cầu đùi là thứ mấy, size số 3 hay size số 4.
Cái size ở chày là size số mấy, số 3, số 4.
Và cái miếng nhựa lót là khoảng bao nhiêu mm.
Để mà cho bà là cái khớp gối mới của mình nó sẽ thoải mái nhất có thể.
Và phù hợp với cơ thể của bà nhất.
thì đó là chúng tôi sẽ đưa vào cái phần mềm trang mạc kẹp
Và chúng ta sẽ tính toán được cái size cần thiết.
Để mà khi mà chúng tôi vào cuộc mổ.
Thì chúng tôi sẽ làm những công việc mà đã được lên kế hoạch sẵn rồi. Đó là những công việc chúng tôi sẽ cưa cái phần xương ở phần lồi cầu đùi, chúng tôi cưa cái phần xương ở mâm chày.
Và chúng ta sẽ gắn những cái khớp nhân tạo đó lên.
Thì đây là những công việc mà chúng tôi thực hiện rất là nhiều lần và đã quen thuộc rồi.
Và gắn những cái khớp nhân tạo theo cái size mà chúng ta đã định trước.
Chúng ta đã template trước, đã lập kế hoạch trước.
Và gắn vào và bà sẽ có cái khớp mới, hoàn toàn mới và rất là khỏe mạnh.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo bệnh thoái hóa khớp gối thường diễn tiến âm thầm.
Trong trường hợp không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Bệnh có thể tiến triển nặng với nhiều biến chứng nguy hiểm.
Trước đây, bệnh nhân sẽ phải chấp nhận hạn chế vận động, đau đớn hành hạ hay phải ngồi xe lăn trong suốt quãng đời còn lại.
Thì giờ đây, việc thay một khớp gối nhân tạo phù hợp cho riêng từng bệnh nhân.
Đã giải quyết căn bản các vấn đề này ngay tại Việt Nam.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.